Và ngay trong chiều hôm qua, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã gửi lời chia buồn thăm hỏi đến thân nhân ba chiến sĩ đã hy sinh khi tham gia chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an Hà Nội, các đơn vị có liên quan sớm hoàn thiện thủ tục, hồ sơ trình Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch nước để đề nghị tặng bằng Tổ quốc ghi công.
Phong danh hiệu liệt sĩ, tặng thưởng huân chương phù hợp đối với ba đồng chí đã hy sinh.
Các đơn vị có liên quan kịp thời thăm hỏi, động viên thân nhân gia đình ba đồng chí sớm vượt qua nỗi đau thương mất mát này. Vâng, thưa quý vị, sau khi nhận được thông tin về vụ cháy làm
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội hy sinh, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình cán bộ chiến sĩ bị nạn và chỉ đạo Bộ Công an, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên, có biện pháp hỗ trợ kịp thời và thực hiện đầy đủ các chính sách với cán bộ chiến sĩ đã hy sinh và gia đình.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, điều tra xác minh nguyên nhân vụ cháy, xử lý nghiêm hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn.
Diễn tập phòng cháy chữa cháy, nâng cao kỹ năng nghiệp vụ, trang bị công cụ phương tiện hỗ trợ cần thiết để hạn chế tối đa thương vong đối với lực lượng trực tiếp tham gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thường xuyên kiểm tra, rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, khắc phục các vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động đối với cơ sở không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trường hợp vi phạm nghiêm trọng cần xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật.